Trú tại bản Nà Xèo, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, là anh vợ của Sồng Bả Phồng. Tại cơ quan công an, Phồng khai nhận cùng với Dệnh mua số ma túy trên ở khu vực biên giới mang về bán kiếm lời thì bị bắt giữ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.